Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân. Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phóng sự nhiều khó khăn trong việc kiện doanh nghiệp.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, ông Nguyễn Văn Thanh ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã mua bảo hiểm y tế cho năm 2000.
Nhưng đầu năm 2017 ông đi làm và đóng bảo hiểm y tế bắt buộc tại công ty nên hiện ông có hai thẻ bảo hiểm y tế.
Ông Thanh hỏi, ông làm thủ tục hoàn trả thẻ bảo hiểm y tế như thế nào?
Vấn đề ông Thanh hỏi, Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Ninh.

Căn cứ quy định tại Điều 20 quyết định số 959 QĐ BHXH ngày 9 tháng 9 năm 2015 của Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Ban hành quy định quản lý thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, cấp sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế.
Thì người đang tham gia bảo hiểm y tế theo hộ gia đình, sau đó chuyển sang đối tượng tham gia bảo hiểm y tế tại doanh nghiệp.
Được hoàn trả tiền đóng bảo hiểm y tế của thời gian tham gia bảo hiểm y tế.
Theo hộ gia đình, số tiền hoàn trả tính theo mức đóng bảo hiểm y tế và thời gian còn lại thẻ bảo hiểm y tế có giá trị sử dụng.
Thời gian còn lại, thẻ bảo hiểm có giá trị sử dụng được tính từ thời điểm thẻ bảo hiểm y tế được cấp mới tại doanh nghiệp.
Đến hết thời hạn sử dụng ghi trên thẻ bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Hồ sơ để làm căn cứ hoàn trả tiền đóng theo quy định tại Điều 28 Quyết định 959 QĐ-BHXH gồm.
Tờ khai cung cấp và thay đổi thông tin người tham gia bảo hiểm y tế.
Mẫu TK1TS. Thẻ bảo hiểm y tế tham gia theo hộ gia đình còn giá trị sử dụng.
Số lượng hồ sơ một bộ. Đề nghị ông nộp hồ sơ cho Bảo hiểm xã hội thành phố Cẩm Phả để được giải quyết.
Bà Huỳnh Ngọc Uyên Nhi ở thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai hỏi, việc giải quyết chế độ nghỉ việc cho cán bộ không chuyên trách cấp xã.
Cụ thể là trưởng ấp làm việc từ năm 2003 đến năm 2014 phải căn cứ vào văn bản quy định nào?
Về vấn đề này, Ủy ban Nhân dân thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai trả lời như sau.
Chế độ trợ cấp nghỉ việc của cán bộ không chuyên trách cấp xã được quy định tại khoản 2 điều 3 quyết định số 03/2011 QĐ UBND ngày 12 tháng 1 năm 2011 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về việc ban hành quy định tạm thời về chế độ hỗ trợ đối với những cán bộ hoạt động không chuyên trách cấp xã, ấp.

Những cán bộ hoạt động không chuyên trách cấp xã, ấp, khu phố tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì các chế độ chính sách được thực hiện theo luật bảo hiểm xã hội về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trường hợp không tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, sau 5 năm công tác không bị vi phạm kỷ luật từ khiển trách trở lên, khi được cấp có thẩm quyền đồng ý cho nghỉ việc.
Thì được hưởng trợ cấp một lần, cứ mỗi năm công tác bằng một tháng mức lương hiện hưởng.
Ông Nguyễn Phùng Hoan ở tỉnh Ninh Bình hỏi.
Nghị định số 46/2015 NDCP.
Quy định các công trình có ảnh hưởng lớn đến an toàn cộng đồng và môi trường phải thực hiện thí nghiệm đối chứng.
Vậy công trình ảnh hưởng lớn đến an toàn cộng đồng gồm những công trình nào?
Vấn đề ông Hoan hỏi.
Bộ Xây dựng trả lời như sau.
Các trường hợp thực hiện thí nghiệm đối chứng được quy định tại khoản 1 điều 29 Nghị định số 46/2015 NDCP ngày 12 tháng 5 năm 2015 của Chính phủ.
Về quản lý chất lượng và bảo trì công trình xây dựng.
Theo quy định tại điểm C khoản 1 điều 32 Nghị định số 46/2015 NDCP thì công trình có ảnh hưởng lớn đến an toàn cộng đồng và môi trường.
Quy định tại phụ lục 2, Nghị định 46/2015 NDCP, trừ các công trình quy định tại điểm A, điểm B khoản 1, điều 32.
nghị định tại phụ lục hai nghị định bốn mươi sáu hai nghìn mười năm ndcp trừ các công trình quy định tại điểm a điểm b khoản một điều ba mươi hai nghị định số bốn mươi sáu hai nghìn mười năm ndcp
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Đã nhận được 32 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục.
Giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ. Khán giả Trịnh Văn Huyên, Hoàng Minh Tiến.
Dương Văn Ngọc ở thành phố Hà Nội, Đào Đình Mùi, Phạm Thị Hải, tỉnh Lào Cai.
Nguyễn Văn Mọc, Phạm Viết Văn, tỉnh Lâm Đồng, Hoàng Thị Tiến ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàng Thị Xuân, Vũ Thị Thủy ở tỉnh Đắk Nông có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Trang Văn Đảo ở tỉnh An Giang, Nguyễn Văn Hùng, tỉnh Tuyên Quang có thư hỏi về chế độ chính sách.
Khán giả Nguyễn Thị Thắng ở thành phố Hà Nội, nhân dân cụm dân cư số 7 Đội Cấn, thành phố Hà Nội.
Có đơn khiếu nại về trật tự xây dựng.
Trong tuần đã có 12 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân xã Đa Tốn.
Huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, Bưu điện tỉnh Phú Thọ, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Viện Khoa học Hình sự, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Tòa án Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tỉnh Tuyên Quang, Cục thi hành án dân sự tỉnh Thái Bình.
Quận ủy Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, Đảng ủy phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục hộp thư truyền hình nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail.com, bạn đọc nga@nhandan.org.vn.
Thưa quý vị và các bạn, Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 có hiệu.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, quy định việc bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Tham gia bảo hiểm xã hội được giao cho tổ chức công đoàn. Việc trao quyền khởi kiện doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội.
Cho tổ chức công đoàn là quy định phù hợp với tình hình mới, nâng cao vị thế của tổ chức công đoàn trong doanh nghiệp.
Giúp tổ chức công đoàn có thêm cơ sở để bảo đảm thực hiện tốt vai trò của mình.
Tuy nhiên, đây là nhiệm vụ mới nên các cấp công đoàn sẽ gặp nhiều khó khăn trong các vấn đề liên quan.
Đến thủ tục, các bước tiến hành tố tụng khởi kiện doanh nghiệp. Cùng với đó là thiếu sự hợp tác của doanh nghiệp.
Với các tổ chức công đoàn dẫn đến nhiều khó khăn trong việc khởi kiện doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội.
Ảnh hưởng không nhỏ đến quyền lợi của người lao động.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hôm nay, phóng viên truyền hình nhân dân theo ông Nguyễn Văn Chiến, cán bộ Liên đoàn Lao động quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội đến làm việc về nợ bảo hiểm xã hội đối với công ty hạ tầng Thiên Ân.
Và công ty cơ khí xây dựng số 10 đều có địa chỉ tại đường Giải Phóng, phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai.
Mới thấy việc cán bộ liên đoàn lao động đến gặp doanh nghiệp khó đến ngần nào.
Theo hồ sơ của Bảo hiểm xã hội quận Hoàng Mai gửi sang Liên đoàn Lao động quận Hoàng Mai.
Thì công ty hạ tầng Thiên Ân đang nợ tiền bảo hiểm của 6 người lao động với số tiền gần 2 tỷ đồng.
Thời gian nợ bảo hiểm xã hội lên đến 59 tháng.
Công ty cơ khí xây dựng số 10 nợ của 9 người lao động gần 3 tỷ đồng, thời gian nợ cũng là 59 tháng.
Hơn 10 lần, ông Nguyễn Văn Chiến được lãnh đạo Liên đoàn Lao động quận Hoàng Mai viết giấy giới thiệu.
Sang làm việc với lãnh đạo những doanh nghiệp này, nhưng chưa bao giờ ông Chiến gặp được chủ doanh nghiệp để làm việc.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, số nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đến tháng 2 năm 2017 lên tới 14.700 tỷ đồng, gồm cả số nợ trong năm 2018.
Các doanh nghiệp có số nợ bảo hiểm xã hội cao đã chiếm khoảng 6.000 tỷ đồng, trong đó 1.400 tỷ đồng nợ khó đòi ở các doanh nghiệp bỏ trốn phá sản.
Để bảo vệ quyền lợi người lao động, nhiều công đoàn địa phương đã tiến hành khởi kiện các doanh nghiệp trốn nợ bảo hiểm xã hội ra tòa.
Tuy nhiên, tòa lại trả lại hồ sơ và chưa trả lời.
Tính đến tháng 2 năm 2017, ngành bảo hiểm xã hội đã chuyển giao cho Liên đoàn Lao động các địa phương 1.177 bộ hồ sơ của doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội.
Về phía Tổng Liên đoàn Lao động, thống kê từ 52 Liên đoàn Lao động tỉnh thành phố cho thấy đã tiếp nhận 1.150 hồ sơ.
Đến nay đã có 39 trên 63 liên đoàn lao động các tỉnh, thành phố nộp đơn khởi kiện ra tòa với 77 vụ.
Doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội.
Nhưng có tới 17 trên 77 vụ bị tòa trả lại vì không thuộc thẩm quyền của tòa án.
Vụ kiện thuộc tranh chấp tập thể về quyền và chưa được cấp chủ tịch Ủy ban dân cấp huyện giải quyết hoặc chưa có giấy ủy quyền của công đoàn cơ sở. Hiện nay có khoảng.
vụ kiện thuộc tranh chấp tập thể về quyền và chưa được cấp chủ tịch ủy ban dân cấp huyện giải quyết hoặc chưa có giấy ủy ban dân cấp huyện